Để phòng tránh cơn bão số 9, theo lệnh của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, sáng nay tại các bến phà Bình Khánh nối huyện Nhà Bè với Cần Giờ.
Phà Phước Khánh nối huyện Nhà Bè và Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai, Cát Lái nối quận 2 thành phố Hồ Chí Minh với Nhơn Trạch vẫn tiếp tục dừng mọi hoạt động.
Theo đó, kể từ 19 h ngày 24 tháng 11, các sở ban ngành liên quan phải bắt buộc các chủ bến và chủ phương tiện phà, đò ngang, đò dọc.
Tàu du lịch, tàu cánh ngầm, tàu nhà hàng, tàu vận chuyển hành khách ngừng hoạt động, chấp hành lệnh nghiêm cấm xuất bến cho đến khi có lệnh mới.
Đồng thời, yêu cầu các đơn vị quản lý phà cử lực lượng thông báo cho người dân sắp xếp việc đi lại phù hợp và bố trí cho người dân chỗ nghỉ ngơi cho đến khi phà trở lại hoạt động bình thường.
Đến hơn 9 giờ sáng nay 25 tháng 11, các bến phà vẫn chưa hoạt động lại. Hiện tại bến phà Bình Khánh và phà Phước Khánh, xí nghiệp phà Bình Khánh.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dịch vụ công ích Thanh niên Xung phong trực thuộc lực lượng Thanh niên Xung phong Thành phố Hồ Chí Minh đã bố trí chỗ nghỉ ngơi và ăn uống miễn phí cho người dân chờ phà hoạt động lại tại trường tiểu học Nguyễn Trung Trực gần đó.
Để người dân nghỉ ngơi chờ có lệnh mới từ Ủy ban Nhân dân Tp Hcm cho phép phà hoạt động trở lại.